Đập Nova Kakhovka ở Kherson có vai trò quan trọng chiến lược.
Đây là một trong những con đập cuối cùng còn sót lại trên sông Dnipro.
ngăn cách các lực lượng Ukraine và Nga ở phía nam.
Do đó ngoài ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân, môi trường.
Thì giới quan sát cũng đặc biệt quan tâm tới tác động của vụ vỡ đập.
Với cuộc phản công mới của Kiev và cục diện chiến sự ở Ukraine.
Hiện tại, các quan chức Ukraine vẫn tự tin cuộc phản công của họ sẽ không bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, các nhà phân tích chỉ ra rằng vụ vỡ đập thủy điện Nova Kakhovka trên sông Dnipro.
Có thể làm phức tạp thêm bước tiến của Kiev trong bất cứ cuộc tấn công nào.
Hãy nhớ rằng Nga đang ở thế phòng thủ chiến lược và Ukraine đang ở thế tấn công chiến lược.
Trong ngắn hạn, đó chắc chắn là một lợi thế cho Nga.
Điều đó sẽ giúp ích cho Moscow cho đến khi nước rút.
Vì nó khiến Ukraine gặp khó khăn hơn trong việc vượt sông để tấn công.

Tại lợi thế đang ở phía Nga bởi vụ vỡ đập Kakhovka tạo ra vị trí phòng thủ rất tốt cho Nga.
Khi họ đang chờ đợi cuộc phản công của Ukraine.
Lũ lụt tràn vào khu vực sẽ ngăn cản việc sử dụng các loại vũ khí hạng nặng như xe tăng trong ít nhất một tháng.
Trong khi đó, Maria Miron, một nhà nghiên cứu tại King's College ở London, gọi đây là một bước ngoặt trong cuộc xung đột.
Nhưng cho biết cả hai bên có thể có một số lợi thế liên quan đến sự cố đập Nova Kakhovka.
Đối với người Nga, lý do để làm điều đó rõ ràng là để ngăn chặn cuộc phản công của Ukraine.
Và tạo ra một tình huống nhân đạo ở Kherson, nơi mọi người cần được sơ tán.
Cũng như tạo các đầm lầy ngăn quân đội Ukraine sử dụng bộ binh cơ giới.
Đối với Ukraine, phá đập cũng có thể là cách để đánh lạc hướng quân đội Nga.
Trong lúc họ chuẩn bị tiến hành phản công ở những hướng khác.
Trying to distract the Russians.